Theo lãnh đạo Công an tp Hcm cho biết, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với ông Tất Thành Cang, sinh năm 1971, nguyên là Phó Ban chỉ đạo công trình lịch sử tp hcm.
Cùng ba bị can khác liên quan đến sai phạm trong vụ chuyển nhượng 32 hectare đất ở xã Phước Kiển.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố ba bị can Phạm Văn Thông.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm, Huỳnh Phước Long, nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư kinh doanh vốn.
Của Văn phòng Thành ủy Tp hcm và Phạm Thanh Tân, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp hcm.
Cùng về tội danh trên.
Theo cơ quan an ninh điều tra, các bị can có những sai phạm liên quan đến chuyển nhượng 32 hectare đất.
Ở xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Và xây dựng Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai.
Cụ thể, diện tích đất này đã được thực hiện việc đền bù, sau đó được chuyển nhượng cho công ty Quốc cường Gia Lai.
Với giá 1.290.000 đồng một mét vuông, giá chuyển nhượng này thấp hơn giá thị trường 487.000 đồng một mét vuông.
Việc chuyển nhượng này không qua đấu giá là trái với quy định.